Liên quan đến sự việc máy bay của hãng Vietjet hạ cánh nhầm đường băng chưa đưa vào khai thác.
Tại sân bay Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Bộ Giao thông Vận tải vừa phát đi công văn vào chiều nay.
Nhấn mạnh đây là sự cố nghiêm trọng, uy hiếp tới an toàn hàng không.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam, Công ty Cổ phần Hàng không Vietjet.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam khẩn trương điều tra, khắc phục sự cố chuyến bay VJ 689.
Của hãng hàng không Vietjet hạ xuống đường cất hạ cánh chưa được đưa vào khai thác.
Tại cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương triển khai quy trình.
Khẩn nguy cứu nạn thoát hiểm hành khách, thực hiện các giải pháp cần thiết đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối cho hành khách, đồng thời Cục Hàng không Việt Nam thành lập tổ điều tra sự cố.
Để tiến hành điều tra, xác minh nguyên nhân sự cố đối với chuyến bay VJ 689 ngày 25 tháng mười hai.
Của hãng hàng không Vietjet, nhanh chóng báo cáo điều tra để công khai nguyên nhân sự cố.